Kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của hình thế gây mưa trên cao nên 3 ngày tới, các tỉnh thành Đông Bắc Bộ phổ biến nhiều mây, có yếu là vào thời điểm cuối ngày, nhiệt độ cao nhất ngày dao động trong khoảng từ 30 đến 34 độ.
Còn khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trong đêm nay tiếp tục có mưa lớn diện rộng, sau mưa giảm dần về diện và lượng.
Bên cạnh các nguy cơ xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh trong mưa rông, do đặc điểm địa hình dốc cao và hẹp về chiều ngang nên khu vực tiềm ẩn xuất hiện lũ quét và sạt lở đất đá, người dân cần chú ý đề phòng.
Tại các tỉnh Tây Nguyên, trong những ngày tới, thời tiết chủ yếu vẫn là ban ngày có nắng, nhiệt độ cao nhất trưa chiều trong khoảng từ 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Vào chiều tối và đêm, mưa rông gia tăng rải rác và cục bộ có mưa to đến rất to.
Trong mưa rông cần đề phòng các hiện tượng cực đoan như lốc sét và gió giật mạnh.
Khu vực Nam Bộ cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam nên ban ngày trời có nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông, cục bộ có mưa to đến rất to.
Trong mưa rông cần đề phòng các hiện tượng cực đoan như lốc sét và gió giật mạnh, cũng như nguy cơ ngập úng vùng trũng thấp.
Do có mưa nên nhiệt độ phổ biến ở mức là